Trong một diễn biến khác, Nga tiếp tục có những bước đi đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây nhằm vào nước này.
Mới đây thì Moscow đã cấm nhập cảnh với Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris, Chủ tịch Facebook Mark Zuckerberg và 27 nhân vật nổi tiếng khác người Mỹ.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết lệnh cấm cũng áp dụng với các quan chức Lầu Năm Góc, các lãnh đạo doanh nghiệp Mỹ và các nhà báo Mỹ.
Lệnh này sẽ có hiệu lực vô thời hạn.
Bộ Ngoại giao Nga hôm qua cũng cho biết nước này đã áp đặt lệnh trừng phạt với 61 công dân Canada được cho là có liên quan đến việc phát triển, cung cấp và thực hiện các chính sách của chính quyền Canada mà Moscow cho là mang tính bài Nga.
Danh sách này bao gồm các quan chức chính phủ và quân đội cấp cao, cũng như đại diện của các phương tiện thông tin đại chúng hàng đầu của Canada.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, những người trong danh sách trừng phạt này sẽ bị cấm nhập cảnh vào Nga vô thời hạn.